Bệnh phong được coi là bệnh nan y, gây tàn tật cao. Thế nhưng với sự tiến bộ của y học thì nhiều bệnh nhân phong đã được chữa trị kịp thời.
Việt Nam đã đạt được tiêu chuẩn loại trừ bệnh phong của Tổ chức Y tế Thế giới từ năm 2000.
Tuy nhiên thì số bệnh nhân mới phát hiện hàng năm còn cao, nên chương trình phòng chống phong vẫn phải duy trì cho tới khi đạt mục tiêu thanh toán hoàn toàn.
Bà Chỉnh mắc bệnh phong từ năm 18 tuổi và sống tại khu điều trị phong Hải Dương.
Nhờ sự hỗ trợ từ chương trình chống phong quốc gia, nhiều năm nay cuộc sống của bà đã có nhiều cải thiện.
Đây là một trong những thành tựu quan trọng của chương trình chống phong quốc gia.
Đó là bảo đảm đời sống cho người bệnh phong, giảm thiểu di chứng bệnh, giảm thiểu sự kỳ thị.
Hiện cả nước có khoảng 8.000 bệnh nhân phong đang điều trị, tuy nhiên có một thực tế, đó là nước ta chưa hoàn toàn thanh toán được bệnh phong.
Trong 10 năm trở lại đây, mỗi năm cả nước phát hiện từ 70 đến 100 ca mắc mới bệnh phong.
Đáng nói là có nhiều trường hợp bệnh phong phát hiện khá muộn nên đã để lại di chứng, tàn tật ở mặt, tay chân, ảnh hưởng đến sinh hoạt thường ngày.
Việc phát hiện sớm và chẩn đoán đúng bệnh đóng vai trò rất quan trọng.
Nhà là ông bà nhà là không biết là cứ đi chữa tư ngoài là tốn tiền. Sau vào đây được nhà nước nuôi này, bác sĩ chăm sóc mới khỏe được.
Chúng tôi triển khai bằng cách là tăng cường khám cho bà con, ưu tiên ở các vùng mà có bệnh nhân phong mới phát hiện.
Ưu tiên ở các vùng mà bệnh phong nó còn lưu hành còn nhiều để thông qua việc khám, phát thuốc miễn phí để điều trị bệnh da.
Cho những người có bệnh da để tìm ra các bệnh nhân phong mới còn lẩn khuất trong cộng đồng.
Ở nước ta, số ca.
Phát hiện mới giảm đi, nhưng phát hiện số lượng ca bệnh phong tiềm ẩn vẫn còn là thách thức.
Cần theo dõi sát sao để duy trì thành quả loại trừ bệnh phong ở nước ta.